Đạo cán bộ nghiệp vụ phối hợp cùng các đơn vị chức năng khám nghiệm điều tra nguyên nhân cháy. Bước đầu khám nghiệm, lực lượng chức năng đã nắm bắt được một số thông tin cơ bản.
Giờ đêm qua, 13 thi thể của các nạn nhân đã được đưa ra ngoài.
Vào 7 giờ sáng nay, các đơn vị nghiệp vụ của lực lượng công an tiến hành triển khai các biện pháp nghiệp vụ, khám nghiệm hiện trường, tìm hiểu nguyên nhân vụ cháy.
Thì đến thời điểm này thì có thể nói là cái công việc khám nghiệm hiện nay là đã tiến hành được như vậy là được khoảng 30-40.
Bởi vì ta biết là hiện trường như vậy là nó phạm vi rất là rộng, rất nhiều tầng.
Và quan điểm của tôi là ngoài cái việc như vậy khám nghiệm chung tổng thể thì phải lần lượt khám nghiệm chi tiết từng phòng, từng vùng một.
Qua kiểm tra hiện trường ban đầu cho thấy, quán hát karaoke số 68 Trần Thái Tông đã không sử dụng các vật liệu chống cháy.
Ngược lại, các loại vật liệu xây dựng được dùng ở đây đều là vật liệu dễ bắt lửa.
Quán chưa có hệ thống phòng cháy chữa cháy đạt chuẩn.
Theo nhận định, vị trí đầu tiên của đám cháy bắt nguồn tại khu vực tầng 2 của quán, sau đó bắt đầu lan sang các tầng và 3 ngôi nhà khác.
Khu vực cháy đầu tiên thì hiện nay chúng tôi đã xác định nó là một cái khu vực ở cái tầng tầng 2 của cái nhà này.
Sơ bộ ban đầu, nhận định ban đầu như thế.
Còn để mà kết luận nó khẳng định thì phải chờ như vậy kết luận giám định. Đấy.
Bước đầu là sơ bộ nhận định ban đầu.
Và đang tập trung coi như là thu thập đầy đủ tất cả những cái tài liệu chứng cứ ở đấy để mà phục vụ cho việc giám định.
Sau này để kết luận. Cho đến.
Thời điểm này, danh tính 13 nạn nhân đã được xác định. Hiện thân nhân và gia đình đã đón đưa về nhà làm các thủ tục an táng.
Các đơn vị chức năng nghiệp vụ của lực lượng công an vẫn tích cực triển khai khám nghiệm để tìm chính xác nguyên nhân gây ra cháy.